Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã làm việc với Tập đoàn Dệt may Việt Nam về tình hình thực hiện nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, đồng thời truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng để tập đoàn này thực hiện trong 6 tháng còn lại của năm 2000.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, Thủ tướng Chính phủ giao tổ công tác làm việc với các bộ ngành địa phương, tập đoàn, tổng công ty để kiểm tra việc triển khai chỉ thị 24 về đẩy mạnh phát triển sản xuất kinh doanh nhằm đạt tăng trưởng GDP 6,5.
Trong thời gian qua, tập đoàn Dệt may Việt Nam đã có nhiều đổi mới, chiếm tỷ trọng xuất khẩu lớn trong ngành, có bước phát triển rất tốt về thị trường, công nghệ, quản lý.
Giải quyết việc làm cho hơn 80 vạn lao động. Tuy nhiên, từ năm 2016, Tập đoàn Dệt may Việt Nam gặp nhiều khó khăn về thị trường.
Tiếp cận vốn sản xuất. Thay vì cái việc là chúng ta gia công thì bây giờ chúng ta phải tạo chuỗi giá trị sản phẩm và giá trị cao hơn. Chúng ta gia công vải là vải chúng ta phụ thuộc của các nhà cung cấp. Trước xu thế hội nhập, việc tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu là mục tiêu lớn, đòi hỏi ngành dệt may phải đáp ứng tốt nhất cả về chất lượng và giá cả.